Thưa quý vị, chỉ với mâu thuẫn khá nhỏ xảy ra ở quán nước nhưng bằng bản tính côn đồ manh động.
Các đối tượng sẵn sàng sử dụng vũ khí để đâm chém người khác.
Dẫn đến hậu quả nghiêm trọng là một người đã bỏ mạng.
Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can hai đối tượng về hành vi giết người.
Nguyên nhân vụ việc là do đối tượng Lê Bá Thịnh đến hút thuốc lào tại quán của anh Bùi Xuân Đạt.
Nhưng không gọi nước uống, hai bên xảy ra mâu thuẫn cãi vã. Thịnh gọi cho cháu mình là Lê Tuấn Anh.
Cùng đồng bọn là Trần Tất Tuyền đến đánh anh Đạt và đập phá quán nước rồi bỏ đi.
Thế nhưng sau đó hai đối tượng này quay trở lại và gặp anh Đạt cùng em trai là Bùi Xuân Điệp để nói chuyện.
Rồi mâu thuẫn lại tiếp tục xảy ra. Tuấn Anh cầm đao và Tuyền cầm dao chọc tiết lợn lao vào chém anh Đạt.
Khiến anh này mất nhiều máu và chết trên đường đi cấp cứu.
Sau một thời gian bỏ trốn sang biên giới Trung Quốc, hai đối tượng đã trở về đầu thú.
Và mong được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Hiện công an quận Hoàng Mai đã ra quyết định truy nã đối tượng Lê Bá Thịnh.
Và hoàn tất hồ sơ để đưa các đối tượng ra xử lý trước pháp luật.